Dạng sáng nay 13 tháng 8, trên địa bàn huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang.
Đã xảy ra mưa lớn gây sạt lở đất làm hai trẻ em thiệt mạng khi đang ngủ.
Hai nạn nhân tử vong do bị đất đá vùi lấp được xác định là hai trẻ em dân tộc Mông.
Sinh năm 2012 và năm 2009, thường trú tại thôn Lùng Chin Hạ, xã Thèn Chu Phìn, huyện Hoàng Su Phì.
Lãnh đạo huyện Hoàng Su Phi đã đến thăm hỏi, động viên hỗ trợ gia đình gần 30 triệu đồng.
Ngoài ra mưa lớn kèm rông lốc tại Hoàng Su Phì cũng khiến hai nhà dân bị hư hỏng.
Hai cột điện đường dây 4 kW bị đổ và nhiều diện tích hoa màu bị ngập úng.